các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó vào ngày 5 tháng 5, tại ấp 94 xã Túc Trưng, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra vụ giết người cướp tài sản.
Nạn nhân là anh Võ Quốc Khánh, trú tại xã Tân Thành, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, bị một đối tượng đâm 56 nhát dao dẫn đến tử vong.
Qua khám nghiệm hiện trường, xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng, khẩn trương điều tra, truy bắt đối tượng phạm tội.
Với tinh thần quyết tâm cao, sau thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Đình Trung, trú cùng xã. Trung là thủ phạm sát hại Khánh để cướp tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đặng Văn Tuấn, trú tại thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10 về tội giết người và bị cáo Lê Văn Nguyên, trú tại xã Mỹ An, huyện Tháp 10 về tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào ngày 14 tháng 12 năm 2015, Lê Văn Nguyên cùng Đặng Văn Tuấn uống rượu tại ấp 5, xã Đốc Bình Kiều, huyện Tháp Mười. Trong lúc uống rượu, xuất phát từ việc cho rằng bị hại Bùi Văn Trọn có lời nói xem thường mình nên bị cáo đã dùng chiếc đũa định đâm Trọn nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó bị cáo Tuấn đến chợ Đốc Bình Kiều mua dao quay trở lại, đâm hai nhát vào người Chọn gây tử vong. Sau khi bị cáo Tuấn gây án, bị cáo Nguyên điều khiển xe mô tô chở Tuấn bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau đó cả hai đến cơ quan công an đầu thú. Xét thấy hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, gây mất an ninh trật tự tại địa phương, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đặng Văn Tuấn mức án tù chung thân và tuyên phạt bị cáo Lê Văn Nguyên mức án 2 năm tù giam.
Đối tượng Vũ Quang Huy gây ra vụ cướp tài sản táo tợn của lái xe taxi đã bị công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp bắt giữ sau 48 giờ gây án.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 11 tháng 5.
Vũ Quang Huy, sinh năm 1972, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, gọi đến tổng đài taxi hãng Vích yêu cầu cho xe đến đón tại phố Bạch Đằng, Hai Bà Trưng.
Nhận được thông tin, anh Trần Văn Đoàn lái xe taxi hãng Vic đến đón. Sau khi lên xe, Vũ Quang Huy yêu cầu lái xe chở đi lòng vòng nhiều địa điểm, đi sang huyện Đông Anh, sau đó tiếp tục yêu cầu đưa đi Hải Phòng rồi quay trở về Hà Nội.
Khi về đến phố Nguyễn Khoái, Hà Nội thì số tiền cước taxi là hơn 2 triệu đồng. Không muốn trả tiền cước taxi, đồng thời nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của anh Đoàn, Huy đã bất ngờ dùng một chiếc kéo gấp loại nhỏ chọc vào sau gáy anh Đoàn gây thương tích và đe dọa cướp số tiền anh Đoàn mang theo và mở cửa xe bỏ chạy.
Qua truy xét vào tối ngày 13 tháng 5, đội 8 phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an quận Hoàng Mai đã làm rõ đối tượng gây án và tiến hành bắt giữ khẩn cấp Vũ Quang Huy sau 48 giờ gây án.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra hiện tượng bắt giữ người trái pháp luật để đòi nợ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Một nhóm đối tượng gây rối an ninh trật tự với hành vi trên vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện và ngăn chặn.
Đức ra công an đầu thú và giao nộp hơn 6 triệu đồng và hai chiếc điện thoại di động là tang vật của vụ án, đồng thời khai báo hành vi cùng Đoài thực hiện hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện lời khai của Đức có nhiều mâu thuẫn, không phù hợp với hiện trường vụ án.
Biết không thể che giấu được hành vi phạm tội, vào ngày 15 tháng 5, Dương đã ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận chính đối tượng mới là người trực tiếp đột nhập vào nhà của nạn nhân trộm cắp tài sản.
Một thông tin đến từ Quảng Ngãi. Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm.
Trọng làm hai người tử vong vừa mới xảy ra tại địa bàn huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Hai vợ chồng anh Phạm Văn Thạch và chị Phạm Thị Tật chạy xe máy chở theo cháu Phạm Thị Vân khi đang lưu thông theo hướng đi từ xã Ba Tiêu đi xã Ba Vì.
Thì va chạm với xe máy do anh Phạm Văn Thu điều khiển ngược chiều.
Hậu quả hai vợ chồng anh Phạm Văn Thạch, Phạm Thị Tật ngã xuống đường và bị xe ô tô mang biển kiểm soát 76C 07188 đang di chuyển cùng chiều cán chết tại chỗ.
Cháu Phạm Thị Vân, Phạm Thị Thu bị thương nhẹ, hai xe máy bị hư hỏng.
Thưa quý vị, để bảo vệ tuyệt đối an toàn cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Bên cạnh công tác nghiệp vụ khác, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Sơn Tịnh và cảnh sát trật tự công an thành phố Quảng Ngãi tăng cường xử lý thanh niên vi phạm luật giao thông đường bộ và tụ tập gây mất an ninh trật tự vào ban đêm.
Tỉnh lộ 623 vào ban đêm.
Mật độ tham gia giao thông đông đúc, tình trạng thanh niên vi phạm luật giao thông diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông trên tuyến đường này, Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ như cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, ra quân tăng cường tuần tra vũ trang, kịp thời xử lý các quái xế và hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Cùng với đó, cảnh sát trật tự công an thành phố Quảng Ngãi đã ra quân giải tán những nhóm thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự vào ban đêm, không để phát sinh những điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự, đồng thời xử lý nhiều tài xế taxi đậu đỗ không đúng nơi quy định, gây mất trật tự an toàn giao thông, xử lý các trường hợp tụ tập đua xe trái phép.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, mưa rào và dông đã xảy ra trên diện rộng. Mưa còn kéo dài cho đến hết ngày hôm nay. Sau đó từ ngày mai, mưa tại khu vực này sẽ có xu hướng giảm dần cả về diện và lượng. Ban ngày trời